Thưa quý vị, hôm nay ngày 20 tháng 7, kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15 chính thức khai mạc tại hội trường Diên Hồng, nhà Quốc hội.
Kỳ họp đầu tiên của nhiệm kỳ mới có vai trò rất quan trọng, đặt nền móng cho hoạt động của Quốc hội khóa 15.
Trong đó có nội dung Quốc hội sẽ tiến hành bầu, phê chuẩn kiện toàn nhân sự các chức danh lãnh đạo của các cơ quan nhà nước.
Xem xét thảo luận các báo cáo về kinh tế xã hội và quyết định một số vấn đề quan trọng khác. Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Theo Cục Khám Chữa bệnh Bộ Y tế, tính đến sáng ngày 20 tháng 7, Việt Nam đã có 11.047 ca mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh, hơn 4.
Ba triệu liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm chủng tại Việt Nam.
Tính từ 18 h 30 ngày 19 tháng 7 đến 6 h ngày 20 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 2.155 ca mắc COVID-19, trong đó có một ca nhập cảnh.
Như vậy, tính đến 6 giờ ngày 20 tháng 7, Việt Nam đã có 60.180 ca mắc COVID-19.
Trong đó 58.100 ca trong nước, 2.080 ca nhập cảnh.
Số mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày hôm qua, tính đến 6 giờ ngày 20 tháng 7 thì Việt Nam đã có 60.180 ca mắc COVID-19.
Trong đó 58.100 ca trong nước và 2.080 ca nhập cảnh.
Và số mắc mới ghi nhận trong nước tính từ đợt dịch thứ tư kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 56.530 ca.
Trong đó có 8.270 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Mở hàng loạt tài khoản ngân hàng nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trần Đức Danh, 37 tuổi, trú tại huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, vừa bị công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Vào đầu tháng 4 năm 2021, Danh sử dụng mạng xã hội Zalo để tham gia vào nhóm làm giấy tờ uy tín và đặt nhóm này làm 5 giấy chứng minh nhân dân giả.
Ngoài ra, Danh còn đặt mua 30 sim Viettel đã được kích hoạt sẵn để đăng ký làm số điện thoại nhận tin báo của các tài khoản ngân hàng.
Danh tải và đăng nhập vào các ứng dụng vay tiền trực tuyến trên mạng internet và dùng các loại giấy tờ giả này đăng ký hồ sơ vay tiền.
Khi nhận được tiền vay thành công, Danh sẽ hủy mọi tài liệu liên quan.
Tuy nhiên, chưa kịp đăng ký vào các app vay tiền trực tuyến thì Danh đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm được một số tài liệu liên quan đến việc làm chứng minh nhân dân giả.
Trong lúc toàn xã hội đang thực hiện giãn cách để phòng chống sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Thì một nhóm đối tượng lại tập trung tổ chức đánh bạc đã bị lực lượng công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang.
Nhận được tin báo của nhân dân, lực lượng công an bất ngờ ập vào nhà ông Nguyễn Văn Thăng ở xã An Hóa, huyện Châu Thành.
Phát hiện một nhóm đông các đối tượng đang tổ chức đánh bạc.
Khi phát hiện lực lượng công an, các con bạc liền bỏ chạy.
Tuy nhiên, 28 đối tượng đã bị bắt giữ.
Tại hiện trường và trên người các con bạc, cơ quan chức năng đã tạm giữ số tiền trên 120 triệu đồng.
9 điện thoại di động các loại cùng một số tăng vật dùng để đánh bạc.
Qua test nhanh COVID-19, tất cả 28 đối tượng đều cho kết quả âm tính. Vâng, bước sang ngày hôm nay thì chúng tôi hy vọng là.
các dân thường lợi dụng đầu cơ tăng giá
Và không cần phải tích trữ lương thực thực phẩm, tránh tạo cơ hội cho các gian thương lợi dụng đầu cơ tăng giá. Và nhấn mạnh tại cuộc họp của chính phủ với Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào ngày hôm qua.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã yêu cầu thành phố Hồ Chí Minh cùng với các tỉnh thành ở phía Nam.
Đang thực hiện chỉ thị 16 cần phải siết chặt hơn nữa các quy định về giãn cách xã hội.
Nếu phát hiện vi phạm trong công tác phòng chống dịch cần phải xử lý nghiêm.
Theo nhận định, diễn biến dịch tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam sẽ còn kéo dài.
Không thể dập ngay trong một vài tuần mà cần kiên trì và quyết liệt.
Việc thực hiện chỉ thị 16 tại một số nơi vẫn còn chưa nghiêm và thiếu kỷ cương.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, những khu vực đang ở vùng đỏ, tức nhiều ca mắc covid mười.
Cần phải áp dụng các biện pháp tương tự như các quốc gia bị nhiễm nặng.
Còn những vùng xanh, tức có số ca mắc ít hoặc là chưa mắc, cần phải tăng cường xét nghiệm.
Tìm ra F và tạo thành những chiến khu an toàn.
Chỉ đạo tại cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị.
Thành lập ngay Bộ Chỉ huy Tiền phương đặt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bao gồm thứ trưởng các bộ có liên quan, làm việc dưới sự chỉ đạo trực tiếp của trưởng ban chỉ đạo quốc gia.
Đối với 19 tỉnh thành đang thực hiện chỉ thị 16, cần phải siết chặt kỷ luật kỷ cương về giãn cách xã hội.
Bộ Y tế chủ trì cùng các bộ, các địa phương đánh giá lại toàn bộ các chủng virus để có đối sách phù hợp.
Cần phân loại đánh giá các ca F, F1 theo từng cấp độ: nhẹ, có nguy cơ, nặng, rất nặng.
Để đưa ra các biện pháp điều trị.
Cách ly tại nhà cho hợp lý.
Thủ tướng yêu cầu các bộ phải có hướng dẫn kịp thời các vướng mắc thủ tục.
Trong quá trình lưu thông hàng hóa phục vụ đời sống nhân dân.
Bộ Giao thông Vận tải không được ban hành các giấy phép con.
Phải có hướng dẫn trên phạm vi toàn quốc đối với các phương tiện.
Các lái xe chở hàng hóa để tránh ách tắc giao thông.
Các địa phương nếu cần thiết có thể áp dụng nghiêm hơn chỉ thị 16.
Tránh các kẽ hở như vừa qua.
Có như vậy việc phòng chống dịch mới có thể thành công.
Đối với những khu vực đặc biệt như các trại tạm giam, các cơ sở giam giữ.
Ngay khi dịch bùng phát trở lại và có diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an đã khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Trong nội bộ và xung quanh đơn vị, bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ và phạm nhân.
Người đang bị tạm giam tạm giữ, ghi nhận tại trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi.
Bên cạnh tạm dừng việc cho thân nhân gửi quà.
Thăm gặp người đang bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi còn quy định các đối tượng trong vụ án, vụ việc.
Khi đưa về trại phải cách ly 21 ngày. Càng phạm.
Tục nhập là chúng tôi phải cách ly 21 ngày, hàng ngày phải kiểm tra đo thân nhiệt, kiểm tra sức khỏe. Ban đầu có những các cái triệu chứng liên quan đến cái Covid. Trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Ngãi chuẩn bị sẵn sàng thuốc.
Hóa chất, vật tư y tế.
Và khu cách ly phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Hàng ngày, trại tạm giam đều triển khai phun thuốc khử khuẩn để ngăn ngừa dịch bệnh.
Yêu cầu khách đến làm việc phải thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Như đeo khẩu trang, sát khuẩn, đo thân nhiệt, khai báo y tế. Đối với các phạm nhân khi nhập vào trại thì chúng tôi thực hiện theo cái việc bố trí giam giữ cách ly, tức là khởi động các cái khu vực giam giữ để đảm bảo cho việc giam giữ cách ly.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã tăng cường công tác quản lý, đảm bảo an toàn thực phẩm.
Cán bộ chiến sĩ khi làm việc phải giữ đúng khoảng cách, thực hiện nghiêm quy trình 5K.
Kết thúc ca trực đúng 14 ngày, cán bộ chiến sĩ mới được ra ngoài. Làm tốt công tác vệ sinh môi trường.
Khu vực trại và nơi ở, nơi làm việc của cán bộ chiến sĩ và các buồng giam.
Khi ra vào phải tuân thủ chặt chẽ các yêu cầu về phòng chống dịch bệnh. Anh em luôn chấp hành nội quy nghiêm túc của trại giam và anh em thường nhắc nhở nhau là phải giữ gìn cho chính mình và không được tiếp xúc với những.
Dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến ngày càng phức tạp với việc nâng cảnh báo lên mức cao.
Nhất của trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi sẽ góp phần thực hiện công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho nơi tạm giam.
Một quán ăn vi phạm không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng đã bị công an phường 2.
Thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng phát hiện và bắt quả tang.
Vào khoảng 21 h ngày 18 tháng 7, kiểm tra quán ăn trên đường Trương Công Định.
Khóm 4 phường 2, lực lượng công an phát hiện trong quán có một bàn 5 khách đang nhậu.
Và hai bàn gồm 8 khách đang uống cà phê. Công an phường 2 đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời đề nghị Chủ tịch UBND thành phố ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với chủ quán, mức tiền phạt là từ 10 đến 20 triệu đồng.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá, sáu đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An tạm giữ hình sự để điều tra. Bước đầu xác định.
Số tiền đánh bạc của các đối tượng lên đến hơn 4,3 tỷ đồng.
Nhóm đối tượng này do Nguyễn Văn Minh sinh năm 1987, trú tại xóm 8 xã Viên Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cầm đầu.
Tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá các trận đấu thuộc vòng chung kết Euro 2020.
Các đối tượng thỏa thuận nhận các kèo cá độ qua Zalo, Telegram, sau đó xóa tất cả các tin nhắn, hình ảnh liên quan đến hành vi cá độ để tránh bị phát hiện.
Lực lượng công an thu giữ một máy tính xách tay, một cuốn sổ ghi chép, 9 điện thoại di động và hơn 120 triệu đồng tiền mặt.
Bước đầu xác định trong khoảng thời gian từ ngày 12 tháng 6 đến ngày 12 tháng 7, nhóm đối tượng đã thực hiện nhiều giao dịch cá độ bóng đá với tổng số tiền khoảng 4,3 tỷ đồng.
Trong khi đó tại tỉnh Bình Phước, một đường dây cá độ bóng đá qua mạng cũng vừa bị triệt phá.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự công an tỉnh cùng với các lực lượng phối hợp bất ngờ đột kích, bắt giữ khẩn cấp 7 đối tượng trong đường dây đánh bạc lên đến hàng trăm tỷ đồng này.
Các đối tượng bị tạm giữ hình sự gồm Trần Mạnh Cường và vợ là Lê Thị Nết, Phan Thanh Minh, Nguyễn Thành Long, Phạm Duy Hoàng, Cao Đăng Khoa và Nguyễn Ngọc Nam đều trú trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Phước đã xác định được một nhóm đối tượng thường xuyên tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và chơi số đề trên mạng Internet do vợ chồng Trần Mạnh Cường và Lê Thị Nết đứng ra tổ chức.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi và thu thập đầy đủ các tài liệu chứng cứ phạm tội của nhóm đối tượng này, Phòng Cảnh sát Hình sự đã quyết định phá án.
Các đối tượng hoạt động phạm tội với hình thức rất là tinh vi, xảo quyệt, có nhiều hình thức để đối phó với cơ quan công an.
Chúng hoạt động trên không gian mạng qua các trang cá cược bóng đá, liên lạc chủ yếu là qua Zalo, Facebook, Messenger và giao dịch tiền với hình thức là chuyển khoản qua các cái tài khoản ngân hàng.
Và lại cái mùa Euro thì thường thường là diễn ra ban đêm, rất là khuya, cho nên là rất là khó khăn cho lực lượng công an trong việc mà truy bắt.
Khám xét nơi ở của vợ chồng Trần Mạnh Cường và Lê Thị Nết, cơ quan công an đã phát hiện và thu giữ được nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu các đối tượng khai nhận đã tham gia vào đường dây cá độ bóng đá và chơi số đề do Trần Mạnh Cường và Lê Thị Nết đứng ra.
Tổ chức.
Cường tổ chức cá độ bóng đá.
Còn Nết tổ chức chơi số đề.
Hoạt động đánh bạc của Cường, Nết đều thực hiện trên điện thoại di động qua mạng internet.
Bước đầu, cơ quan công an đã xác định được số tiền các đối tượng dùng để đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và chơi số đề lên đến hàng tỷ đồng.
Vô đó thì mình đăng nhập, người ta điện cho mình, người ta chỉ cho mình cái tên đăng nhập, mình đăng vô.
Không mà nếu mà ăn thì có trách nhiệm, ví dụ mình chốt người ta là 20 triệu hay là 10 triệu gì đó.
Thì nếu mình ăn được 10 triệu thì người ta sẽ điện, người ta đưa tiền cho mình.
Còn nếu mình thua thì 10 triệu thì người ta sẽ đưa điện thoại, người ta điện cho mình mà mình lấy tiền.
Sau khi cơ quan công an bắt giữ 7 đối tượng trong đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc nêu trên.
Đã có thêm một đối tượng trong đường dây đánh bạc đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền hàng chục triệu đồng.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa tiến hành di lý một đối tượng có lệnh truy nã đã bỏ trốn 30 năm về trại tạm giam Công an tỉnh để phục vụ công tác điều tra xử lý tội phạm.
Sáng ngày 16 tháng 7, Cảnh sát hình sự phối hợp với Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Công an xã Suối Rao phát hiện, bắt giữ và di lý Huỳnh Đức Đường, 58 tuổi.
Từ xã Suối Rao, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về Quảng Nam để điều tra xử lý theo quy định. Đường là đối tượng bị.
Truy nã về hành vi giết người. Chiều ngày 10 tháng 9 năm 1991, sau khi nhậu, Đường và ba người bạn đi ngang qua nhà ông Hồ Thận tại xã Bình Đình, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, Đà Nẵng cũ.
Tại đây Đường và ông Thận, con rể ông Thận là Nguyễn Công Minh nảy sinh mâu thuẫn, Đường đã vác rìu chém Minh và ông Thận. Hậu quả ông Thận tử vong tại chỗ, Minh bị thương tích nặng.
Sau khi gây án, Đường bỏ trốn vào tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, thay đổi tên gọi khác để sinh sống làm ăn và cưới vợ sinh con.
Thưa quý vị, ngày 19 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong đã có tâm thư gửi đến toàn bộ nhân dân thành phố, kêu gọi người dân tiếp tục ủng hộ, tin tưởng, chia sẻ cùng thành phố, thực hiện nghiêm quy tắc về giãn cách xã hội và chỉ ra 8 giải pháp để dập dịch trong thời gian tới.
Chủ tịch Nguyễn Thành Phong viết: Thưa toàn thể đồng bào, chiến sĩ và các tầng lớp nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, thành phố thân yêu của chúng ta đang trong giai đoạn rất khó khăn.
Khi phải căng mình đối mặt với đại dịch Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ khó lường, ảnh hưởng đến mọi mặt của đời sống kinh tế xã hội.
Với ý chí chống dịch như chống giặc, cả hệ thống chính trị và toàn thể nhân dân thành phố đang ra sức chiến đấu với tinh thần mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi gia đình, cơ quan, đơn vị, địa phương là một pháo đài chống dịch.
Thành phố rất trân trọng, ghi nhận và biết ơn những tình cảm quý báu.
Tấm lòng, sức người, sức của đã mang lại nhiều ý nghĩa trong cuộc chiến này.
Đây sẽ là sức mạnh vô cùng to lớn để thành phố nêu cao tinh thần, quyết tâm chiến thắng dịch bệnh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm cũng chia sẻ 8 giải pháp hiệu quả để chống dịch trong thời gian tới.
Trong đó tập trung lấy mẫu xét nghiệm có trọng tâm, tách F ra khỏi cộng đồng, thực hiện nghiêm chỉ thị 16, tích cực điều trị các ca F nặng.
Chuẩn bị kế hoạch tiêm vaccine đợt năm an toàn.
Phấn đấu quý 1 năm 2022 có 2/3 người dân thành phố sẽ được tiêm vaccine, đảm bảo an sinh xã hội, hàng hóa, nhu yếu phẩm thiết yếu.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố tin tưởng rằng với sự chung sức, đồng lòng, đoàn kết và quyết tâm, nhất định chúng ta sẽ chiến thắng dịch bệnh.
Tiếp tục phát triển kinh tế xã hội, đem lại sự bình an, ấm no, hạnh phúc cho nhân dân thành phố.
Thưa quý vị, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa tích hợp ứng dụng.
Tra cứu thông tin COVID-19 trên website của sở nhằm giúp cho người dân tra cứu nhanh chóng thông tin về người thân của mình.
Đang điều trị tại cơ sở y tế nào trên địa bàn khi có nhu cầu.
Để tra cứu thông tin về người thân đang cách ly điều trị tại cơ sở y tế nào ở tp hcm.
Người dân chỉ cần truy cập ứng dụng tra cứu thông tin COVID-19 trên website www.medinet.hochiminhcity.gov.vn của Sở Y tế thành phố.
Trong bối cảnh số lượng bệnh nhân Covid 19 tăng dần.
Số khu cách ly tập trung và các cơ sở y tế điều trị được mở rộng.
Số trường hợp được chuyển đến các bệnh viện chuyên tiếp nhận người nghi mắc và mắc covid mười chín cũng tăng dần.
Do đó không dễ dàng và nhanh chóng tra cứu thông tin của một người đang được cách ly.
Việc Sở Y tế thành phố mở thêm chức năng tra cứu thông tin covid mười chín.
Sẽ khiến người dân dễ dàng kiểm tra, theo dõi thông tin người thân của mình đang điều trị bệnh.
Trước đó từ năm 2020, Sở Y tế tp hcm cũng đã đưa vào sử dụng phần mềm ứng dụng.
Hệ thống quản lý người cách ly và người bệnh covid mười chín.
Hệ thống này giúp cán bộ nhân viên y tế đang tham gia quản trị các khu cách ly tập trung.
Và các bệnh viện điều trị covid mười chín dễ dàng quản lý thông tin, theo dõi diễn tiến tình trạng sức khỏe.
Quá trình điều trị của người cách ly hoặc người bệnh.
Từ lúc vào cho đến khi rời khỏi khu cách ly hoặc xuất viện.
Thành phố Hồ Chí Minh cơ bản đủ số lượng máy thở và ECMO cho công tác điều trị COVID-19.
Đó là khẳng định của Sở Y tế thành phố.
Trong những ngày gần đây, thông tin về việc chậm đưa F đi điều trị khiến người dân quan tâm.
Và lo ngại về việc liệu tp hcm có quá tải trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Mặc dù liên tục chuẩn bị các kịch bản và mở rộng nhiều cơ sở để điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Từ 50 giường và hiện nay là 60 giường để đáp ứng các tình huống khẩn cấp của dịch bệnh.
Tuy nhiên vẫn xảy ra tình trạng F phải chờ đợi vài ngày mới được nhập viện.
Vấn đề này theo đại diện Sở Y tế là do khâu chuẩn bị cơ sở vật chất ban đầu.
Khiến ngành y tế có thời điểm bị lúng túng.
Bên cạnh công tác chống dịch của ngành y tế.
Điều người dân lo lắng là liệu thành phố có đảm bảo nhu yếu phẩm cho người dân trong những ngày tới hay không.
Theo đại diện Sở Công Thương tp Hcm, suốt thời gian qua, tp Hcm triển khai chương trình bình ổn thị trường.
Thì tác dụng rất lớn. Việc tăng giá những ngày vừa qua không liên quan đến đầu cơ tích trữ.

cố gắng gần sáu tầm trên quốc gia

Đăng ký trong chương trình thị trường. Thời gian tới.

Ổn định. Tuy nhiên bên ngoài thì giá tăng cao.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch của thành phố, chiều tối hôm qua, 800 máy thở và 6,2 tấn thiết bị y tế cũng được chuyển từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Số máy sẽ được chuyển đến các bệnh viện điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Theo kế hoạch, Bộ Y tế sẽ đưa 2.000 máy thở vào phục vụ chống dịch tại tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Thưa quý vị, ngành đường sắt đã chuẩn bị sẵn sàng phương tiện, nhân vật lực để lập tàu trước việc nhiều tỉnh thành đề nghị đưa công dân đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về quê trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Theo đó, để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân di chuyển bằng đường sắt từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về địa phương theo nhu cầu.
Hiện Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đã chuẩn bị sẵn phương tiện nhân lực, phối hợp với các địa phương và cơ.
Quan chức năng có phương án phòng chống dịch đảm bảo an toàn cho hành khách khi được phép tổ chức đón trả khách.
Cụ thể, chuyến tàu đặc biệt này chỉ đón khách lên tại một ga đi và trả khách tại một ga đến.
Hoặc các toa xe chuyên biệt trong một đoàn tàu cho các tỉnh thành có nhu cầu vận chuyển riêng công dân địa phương.
Đặc biệt, ngành đường sắt có thể bố trí nguyên toa xe để phục vụ hành khách có nhu cầu thuê riêng cho gia đình.
Cùng với đó, Tổng công ty Đường sắt vẫn duy trì nghiêm các biện pháp phòng dịch thường xuyên.
Như bố trí giãn cách hành khách bằng cách bán 50% số chỗ.
Thực hiện đầy đủ khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, hướng dẫn và kiểm soát khai báo y tế.
Các nhân viên công tác trên tàu thực hiện việc lưu trú tại chỗ.
Khi lên xuống không được rời khỏi khu vực làm việc, lưu trú theo quy định.
Để đảm bảo quyền lợi cho hành khách, ngành đường sắt vẫn duy trì áp dụng chính sách giảm giá vé.
Cho các đối tượng chính sách xã hội như mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, người cao tuổi, học sinh sinh viên.
Khi có nhu cầu sử dụng phương tiện tàu hỏa về quê giãn cách.
Chiều tối ngày 19 tháng 7, chuyến tàu cao tốc đường thủy đầu tiên đã chở 20 tấn rau củ quả.
Từ Tiền Giang về tp hcm do ngày đầu tiên thử nghiệm hình thức vận chuyển này.
Nên các bên liên quan chưa tính toán hết được các tình huống phát sinh.
Ngay khi có chủ trương của Sở Công Thương Tp Hcm thí điểm vận chuyển hàng hóa bằng đường thủy.
Nhằm giảm áp lực giao thông đường bộ khi thực hiện chỉ thị 16.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã phối hợp với các bên liên quan để đưa 20 tấn hàng hóa thiết yếu.
Từ các tỉnh miền Tây cập bến tp hcm. Ưu điểm của việc vận chuyển đường thủy là thời gian nhanh.
So với đường bộ, chỉ khoảng 1,5 tiếng trong điều kiện thuận lợi.
Trong khi đi bằng đường bộ trung bình phải mất 4 tiếng.
Việc thí điểm thành công luân chuyển hàng hóa bằng đường thủy là tín hiệu khả quan.
Đảm bảo việc cung ứng nhanh chóng, không bị đứt đoạn, thực phẩm đến tay người tiêu dùng tươi ngon hơn.
Trong ngày đầu, toàn bộ hàng hóa được công ty Bách Hóa Xanh dùng xe tải đưa về các điểm phân phối lẻ.
Trên địa bàn thành phố.
Theo Sở Công Thương, những trải nghiệm thực tế trong ngày đầu tiên là cơ sở để đơn vị tổ chức rút kinh nghiệm.
Làm việc lại với các bên để phối hợp ăn ý hơn.
Các tàu phải xuất phát sớm hơn, doanh nghiệp phải tính toán để tập kết hàng hóa tại cảng.
Để bảo đảm tiến độ vận chuyển về đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, khi mà hầu như tất cả các ngành nghề ngưng động để chống dịch.
Thì lực lượng giao nhận bằng xe hai bánh tại tp hcm vẫn đều đặn tỏa ra khắp các địa bàn.
Đặc biệt là khi mà khu vực phong tỏa y tế xuất hiện ngày càng nhiều.
Nhu cầu vận chuyển thực phẩm ngày càng tăng.
Sáng Phương Nam đã theo chân một ngày làm việc của các shipper giữa cao điểm cuộc chiến.
Kiểm soát Covid-19 với những đặc thù chưa có tiền lệ.
Chàng trai Nguyễn Hà Giang, 24 tuổi, đã có một năm rưỡi kinh nghiệm chạy xe công nghệ chở khách.
Tuy nhiên, với yêu cầu mới của chỉ thị 16 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công việc chính mỗi ngày.
Lại đi mua sắm giúp tại các siêu thị mini hoặc vận chuyển thực phẩm.
Người bạn ở cùng phòng trọ đang phải ở lại nhà máy để làm việc.
Dù chỉ còn một mình, nhưng Giang vẫn chọn công việc nhiều rủi ro này ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi đây là sinh kế duy nhất cho cậu và cả gia đình dưới quê Đồng Tháp.
Cái cuộc sống mình nó như vậy rồi, mình không thể nào mình bỏ được.
Với lại bây giờ khó khăn mình cũng không thể nào mình về quê ở với ba mẹ được nữa.
Yêu cầu không bán thức ăn chế biến sẵn mang về đã khiến công việc duy nhất của các nhân viên giao nhận hiện nay.
Là vận chuyển hàng hóa kiêm đi chợ giúp cho khách hàng.
Cảnh tượng shipper xếp hàng dài quanh các siêu thị, cửa hàng tiện lợi.
Trở nên phổ biến khắp thành phố Hồ Chí Minh những ngày qua.
Có những cái người nói anh ơi, em anh nhớ giao giùm em cái nha.
Em đặt nhiều người người ta không nhận, em sẽ giao em cứ yên tâm.
Và mình tới nơi mình vừa gọi điện thôi, anh đang tới rồi rồi là.
Người ta ở trong người ta chạy ra liền.
Thì đó người ta cũng có cái thực sự là cái nhu cầu của người ta ở trong những cái khu phong tỏa.
Mình đi mình thấy thật sự là nhu cầu về ấy người ta thiếu thốn rất là nhiều nhiều thứ.
Trong nhà thì lại không có đồ ăn mà mẹ thì gửi đồ lên.
Bắt buộc em phải nhờ mấy anh.
Có những lần mà đặt hai ba lần không được.
Khi nào mà có tài xế nhận đơn thì em rất mừng vì có người giao hàng cho mình.
Mấy cái đồ đó là đồ rau củ nhưng mà không có lấy liền nó sẽ bị hư.
Tất cả các hãng giao nhận bằng xe hai bánh hiện nay.
Đều áp dụng chính sách hỗ trợ chi phí sinh hoạt cho nhân viên.
Trong trường hợp họ không may nhiễm virus sars cov hai trong quá trình làm việc.
Tuy nhiên, với dự kiến thành phố Hồ Chí Minh còn phải áp dụng giãn cách xã hội thời gian dài.
Số lượng bệnh nhân Covid 19 còn gia tăng.
Thì phương án được quan tâm là bảo vệ sức khỏe của lực lượng này bằng vaccine.
Từ đó giảm nguy cơ lây nhiễm cho bản thân người giao nhận và cả người dân khi tiếp xúc.
Giống như cái này là mình bán sức khỏe đó, mình kiếm tiền.
Nếu mà giờ thời buổi cách ly, nếu mình ở nhà không á.
Không có tiền thì thứ nhất là tiền nhà, tiền cửa, tiền sữa, tiền sùng.
Giờ về là phải sát khuẩn tay.
Chân rồi các kiểu tắm xong rồi em mới được vô nhà.
Bằng cách là chúng ta lập những cái danh sách của shipper thường xuyên.
Di chuyển thường xuyên để vận chuyển những cái hàng hóa cho đến người dân trong cái mùa dịch này.
Lên danh sách để họ được tiêm chủng.
Việc thứ hai, chúng ta thấy được rằng nếu như chúng ta không có giãn cách xã hội.
Bằng cách đảm bảo về cái việc lây nhiễm chéo trong những vùng mà chúng ta thấy được rằng là tình trạng rất là phức tạp.
Nếu như shipper chúng ta không quản lý chặt.
Và chúng ta không có những cái biện pháp.
Để chích ngăn ngừa về cái Covid này thì như vậy có thể đây là một trong những cái yếu tố lây lan trong cộng đồng.
Trong ngày 19 tháng 7, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Có văn bản khẩn đề nghị Ủy ban nhân dân 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Rà soát thống kê lao động tự do gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Trong đó ngoài 6 nhóm đã nêu trong nghị quyết 09 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Sở này đang bổ sung thêm nhóm tài xế phụ xe lơ xe.
Tiếp viên nhân viên làm thuê tại các hộ kinh doanh vận tải và xe ôm công nghệ.
Đây được cho là tín hiệu tích cực cho lực lượng giao nhận hiện nay đang vận hành cật lực.
Liên quan đến việc chi hỗ trợ, từ ngày 5 tháng 7 đến nay đã có gần 236.
Trong tổng số 237.500 lao động tự do đã nhận được hỗ trợ.
Như vậy có gần 100% lao động tự do được nhận hỗ trợ trong đợt này.
Cùng với chi trả gói hỗ trợ 886 tỷ đồng, thành phố Hồ Chí Minh cũng trích ngân sách.
Để thực hiện hỗ trợ theo gói 26 tỷ đồng của chính phủ.
Tắc là trường hợp người được hỗ trợ thuộc diện hưởng từ hai chế độ trở lên.
Thì chỉ được hưởng một chế độ hỗ trợ thuộc diện cao nhất.
Thưa quý vị và các bạn, Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản gửi.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, các nhà đầu tư, doanh nghiệp dự án BOT.
Công ty Cổ phần Giao thông số Việt Nam, Công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC và các cục quản lý đường bộ.
Đề nghị tạm dừng thu phí và miễn phí tại các trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Để hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các nhà đầu tư doanh nghiệp dự án BOT.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí VEC bố trí nhân lực bảo vệ thiết bị và tài sản trạm thu phí.
Đồng thời đảm bảo an toàn giao thông khu vực trạm thu phí.
Có phương án để kịp thời tổ chức thu phí trở lại ngay sau khi hết thời gian giãn cách.
Đối với các trạm thu phí nằm ngoài vùng thực hiện chỉ thị 16.
Các nhà đầu tư doanh nghiệp dự án bot, các đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí vec.
Thực hiện miễn phí cho các phương tiện tham gia vận chuyển thuốc men, máy móc, thiết bị vật tư, hàng hóa qua trạm.
Theo quy định tại Thông tư 35/2016 và Thông tư 60/2018 của Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định mức giá tối đa dịch vụ sử dụng đường bộ các dự án đầu tư xây dựng đường bộ để kinh doanh.
Do Bộ Giao thông Vận tải quản lý, đồng thời miễn phí với các phương tiện chở cán bộ, nhân viên y tế.
Người tăng cường hỗ trợ vùng dịch, các phương tiện chở người từ vùng dịch về các địa phương.
Phối hợp với các cơ quan liên quan tổ chức phân làn, phân luồng, hướng dẫn giao thông.
Để các đoàn xe nêu trên lưu thông qua trạm thu phí nhanh nhất.
Đối với các dự án do Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố là cơ quan nhà nước có thẩm quyền ký hợp đồng dự án.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Ủy ban nhân dân căn cứ vào tình hình dịch bệnh và công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Xem xét việc tạm dừng và miễn phí tại các trạm thu phí để hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã có văn bản đề nghị giám đốc công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ có phương án chủ động phân luồng, nhận diện phương tiện từ xa.
Bảo đảm lưu thông nhanh nhất trong dịch bệnh covid mười chín.
Cụ thể, các đơn vị nghiệp vụ công an liên hệ với Sở Giao thông Vận tải địa phương để được hướng dẫn.
Phối hợp cài đặt phần mềm cấp mã QR code cho phương tiện lưu thông trên luồng xanh quốc gia.
Trên luồng xanh địa phương để rút ngắn thời gian kiểm soát tại các chốt trạm kiểm soát.
Để người dân chủ động chuẩn bị trước khi di chuyển, giao thông được thông suốt tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Cục Cảnh sát Giao thông đề nghị cán bộ chiến sĩ công an các tỉnh địa phương trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Kết hợp tuyên truyền vận động nhân dân nghiêm túc thực hiện yêu cầu 5.
Cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện tốt công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm trên cả ba tuyến giao thông, đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát cơ động và xử lý vi phạm thông qua hệ thống giám sát.
Xử lý vi phạm qua hình ảnh để tránh tiếp xúc trực tiếp với các trường hợp lây nhiễm.
Nhất là các đơn vị tại địa bàn phía Nam.
Cùng với đó, thông báo công khai số điện thoại tiếp nhận hồ sơ đăng ký xe và xử lý vi phạm.
Để các cơ quan đơn vị và người dân liên hệ sắp xếp thời gian đến giải quyết.
Bảo đảm không tập trung đông người, giữ đúng khoảng cách và giải quyết một người một lần.
Thưa quý vị, từ phản ánh của người dân, phóng viên INTV đã thâm nhập thực tế và khẳng định.
Công ty cổ phần ô tô 1 tháng 5 không chỉ không tuân thủ quy định, không thanh toán đúng thời hạn.
Nợ lương mà còn không đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động trong suốt thời gian dài.
Điều này đã ảnh hưởng rất lớn đến đời sống vật chất và tinh thần của hàng trăm người lao động. Công ty hiện tại bây giờ đang nợ tôi 5 tháng lương. Tháng 5, tháng 6 năm 2019 và tháng 4, tháng 6, tháng 7 2020. Vẫn trừ lương bảo hiểm hàng tháng nhưng mà nhà máy vẫn không đóng bảo hiểm cho, vẫn từ năm 2016 đến giờ. Cán bộ chúng tôi hứa và hẹn không bao giờ chuẩn và đúng cả.
Chồng mất, một mình tần tảo nuôi hai người con.
Nguồn thu nhập chính của chị Dương là những đồng lương ít ỏi từ công việc tại công ty cổ phần ô tô mùng 1 tháng 5.
Thế nhưng năm 2020, chị và hơn 100 công nhân khác bị công ty cho nghỉ việc.
Không được thanh toán tiền trong nhiều tháng.
Năm 2020 thì công ty bảo là vừa là dịch Covid không có việc nữa cho nghỉ. Nghỉ mà cũng không có báo cáo gì là bao giờ gọi đi làm.
nghỉ mà cũng không có báo cáo gì bao giờ gọi đi làm không có báo cáo gì thông báo gì
Cho nghỉ về cái gì cả.
Cứ bảo đi nghỉ thôi, bao giờ có việc thì gọi, từ ngày đấy nghỉ là cũng không bao giờ gọi nữa.
Thì chúng tôi đến đòi lương thì cũng bảo chưa có tiền, nhưng mà xong vừa rồi thì là.
Tất cả anh chị em vào đòi và có thì công ty cũng có giả cho được một tháng.
Còn của riêng của tôi thì là giải cho được hết rồi.
Khó khăn trồng chất khó khăn khi đang phải xoay sở với cuộc sống không có việc làm.
Thì chị Dương nhận thêm một tin sét đánh về sức khỏe và bệnh tình của mình.
Cầm giấy kết quả khám bệnh trên tay với căn bệnh u phổi.
Chị dường như sụp đổ.
Thật sự là đã lúc đấy mình cũng đã chuẩn bị cái tâm lý trước rồi.
Nhưng mà thật sự là không giấu nổi cảm xúc vì.
Bây giờ bị bệnh này mà sao con cái nó khổ, không có chỗ dựa dẫm ở đâu cả.
Nhiều lúc tôi thật sự là bảo là không nghĩ thì không được.
nhưng mà cứ mở mắt ra là nghĩ đến bệnh mình
Nghĩ đến bệnh mình, không biết là mình đã di căn chưa, mà di căn thì chắc là không được bao lâu đâu.
Hiện tại, nhiều công nhân đang trong tình cảnh thất nghiệp, không được trợ cấp.
Vẫn chưa được công ty cổ phần mùa 1 tháng 5 trả lương cũng như thanh toán tiền bảo hiểm.
Hơn 100 anh em. Có người thì nợ ít thì cũng phải từ 2 cho đến 5 tháng.
Có người bị nợ nhiều lên tới 14 tháng.
Về bảo hiểm xã hội từ tháng 8 năm 2016 đến nay, công ty chưa đóng cho một ai cả.
Hàng năm, hàng tháng công ty vẫn thu đủ, trích đủ, không thiếu một đồng nào.
Nhưng tuyệt nhiên không đóng cho.

hàng tháng năm hai nghìn mười chín tháng sáu hai nghìn mười chín là hai tháng
với lại tháng năm hai nghìn hai mươi đến tháng bốn hai nghìn hai mươi một là mười bốn tháng lương
Trần Thành Nam, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần ô tô mùng 1 tháng 5 thừa nhận vấn đề người lao động phản ánh về việc bị nợ lương và chưa được công ty đóng bảo hiểm.
thôi cuối cùng nói giá cho vài tháng lương cuối cùng ứng được ba triệu
mình nhớ mẹ chứ chứ ảnh lương cho tôi
mẹ chứ ảnh lương cho tôi

mình nhớ mẹ chứ ảnh lương cho tôi
Lương cũng như đóng tiền bảo hiểm xã hội cho từng công nhân.
Vâng, liên quan đến vấn đề này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã có công văn.
Giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Đông Anh và đơn vị liên quan kiểm tra.
Đồng thời có biện pháp xử lý theo quy định để bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của công nhân.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố các vấn đề vượt thẩm quyền.
Kết quả kiểm tra xử lý báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 20 tháng 7, tức là ngày hôm nay. Và.
Như thế nào, phóng viên INTV sẽ tiếp tục phản ánh đến quý vị về vấn đề này trong các bản tin tiếp theo.